Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành liên quan sớm rà soát, lập quy hoạch.
Chỉnh trang lại công viên 23 tháng 9 quận 1, một trong những công viên xảy ra tình trạng.
Lấn chiếm mặt bằng để kinh doanh, trở thành điểm nhấn về không gian xanh.
Của khu vực trung tâm thành phố.
Trước tiên, các ngành chức năng khẩn trương di dời các cơ sở kinh doanh.
Đang lấn chiếm 30% diện tích công viên, sớm bàn giao mặt bằng cho Sở Giao thông Vận tải.
Quản lý. Tiếp đó tính toán quy hoạch, chỉnh trang lại công viên 23 tháng 9.
Vừa bảo đảm nhu cầu sử dụng của người dân, đồng thời tạo điểm nhấn về không gian xanh.
Thu hút du khách tại khu vực trung tâm thành phố.
Theo quy hoạch khu trung tâm 930 hecta của thành phố, từ công trường Lam Sơn đến đường Nguyễn Huệ.
Đường Lê Lợi đến công trường Quách Thị Trang, công viên 23 tháng 9 được quy hoạch là đất công viên.
Cây xanh. Sắp tới tại công viên 23 tháng 9 còn đặt nhà ga trung tâm của toàn bộ hệ thống metro thành phố.